Ảnh hưởng của không khí lạnh gây ra nhiều khó khăn đến sức khỏe sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt là các em học sinh mầm non và tiểu học.
Để đảm bảo sức khỏe và chủ động giữ ấm cho các em nhỏ.
Các trường học tại các huyện vùng cao của tỉnh Hà Giang đã triển khai nhiều biện pháp cụ thể.
Trường phổ thông dân tộc bán chú Giàng Chu Phìn có hơn 700 học sinh.
Với 100% là đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó 265 học sinh bán trú.
Khí hậu tại đây lạnh hơn nhiều so với các địa phương khác của huyện Mèo Vạc.
Nhà trường đã triển khai nhiều biện pháp tránh rét giúp học sinh học tập hiệu quả.
Yên tâm tới trường, duy trì bảo đảm sĩ số hàng ngày.
trong mùa đông là các em ăn đủ chất
Bán trú làm sao mà đảm bảo là cái dinh dưỡng cho các em trong mùa đông là các em ăn đủ chất. Nhiệt độ xuống thấp từ 7 đến 10 độ C.
Nên các thầy cô giáo ở trường mầm non cũng luôn chuẩn bị mọi điều kiện.
Để cho học sinh của mình được đủ ấm bằng nhiều cách làm sáng tạo.
Thay cho những giờ hoạt động ngoại khóa ngoài trời.
Các em được tham gia các hoạt động trong lớp bảo đảm đủ ánh sáng và kín để giữ ấm cơ thể.
Đối với các điểm trường vùng biên.
Giáo viên cũng kêu gọi sự giúp đỡ của các cá nhân tổ chức từ thiện.
Để các em có thêm quần áo, chăn ấm.
Những ngày lạnh.

trong đó có mười chín trường mầm non

Nên là các cô tận dụng những cái đấy.
nhưng các thầy cô vẫn đang tiếp tục nghĩ thêm nhiều giải pháp giúp học sinh giữ ấm

thì đừng quên là các em tự thiết bị phần chống lượng niềm tin khi trường hợp
Sinh, trong đó có.
9 trường mầm non. Tuy điều.

khi trường mầm non sẽ giúp giáo viên giữ ấm

Nhiều giải pháp giúp học sinh giữ ấm.